Ngày 30 tháng 8, Bệnh viện Đa khoa Hòa Hảo Medic Cần Thơ tổ chức đón nhận chứng chỉ ISO.
Về phòng xét nghiệm y tế chuẩn quốc tế.
Chứng chỉ ISO 15189-2012 là hệ thống quản lý chất lượng theo tiêu chuẩn quốc tế.
Được Bộ Khoa học và Công nghệ công nhận chất lượng.
Số hiệu VLAS 127 có hiệu lực đến ngày 4 tháng 8 năm 2023. Hệ thống chất lượng 15189-2012 của khoa xét nghiệm đưa ra yêu cầu về quản lý gồm 15 tiêu chí với 42 quy trình xử lý, yêu cầu về kỹ thuật gồm 10 tiêu chí với 172 quy trình kỹ thuật xét nghiệm, 37 quy trình sử dụng thiết bị. Hệ thống này sẽ giúp quá trình chỉ định xét nghiệm.

Ngoài ra, đây còn là cơ sở để các phòng xét nghiệm trong nước và khu vực tham chiếu.
Cũng như công nhận liên thông kết quả xét nghiệm giữa các cơ sở khám chữa bệnh.
Chuẩn hóa các hoạt động xét nghiệm.